Bà Trần Thị Hiền bị công an tỉnh Điện Biên khởi tố bắt tạm giam vào ngày 25 tháng 5 năm
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan công an, có sự liên quan giữa vụ án ma túy mới này với vụ sát hại Cao Mỹ Duyên.
Thiếu tướng Sùng A Hồng khẳng định, cơ quan điều tra có căn cứ để kết luận vợ chồng Vì Văn Toán.
Bùi Văn Công, Lương Văn Hùng và Trần Thị Hiền cùng nằm trong đường dây hay tổ chức buôn bán trái phép chất ma túy.
Và đây là nguyên nhân dẫn đến việc nạn nhân bị sát hại.
Theo Thiếu tướng Sùng A Hồng, đường dây ma túy này hoạt động từ lâu và một số đối tượng trong đường dây đã bị xử lý.
Về việc có hay không mâu thuẫn giữa bà Hiền với nhóm của Vì Văn Toán dẫn đến việc con gái bà Hiền bị sát hại.
Thiếu tướng Sùng A Hồng khẳng định, chính.
Tổ chức đường dây mua ma túy có mẹ của nữ sinh này liên quan là nguyên nhân dẫn đến việc nữ sinh giao gà bị sát hại.
Sau này, nếu cơ quan điều tra có tài liệu chứng cứ chứng minh cho các hành vi khác.
Thì theo quy định của pháp luật sẽ khởi tố bổ sung hoặc mở rộng vụ án.
Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên cho biết.
Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên nhìn nhận quá trình điều tra vụ án nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên bị sát hại gặp rất nhiều khó khăn.
Bản thân bà Hiền.
Không trung thực khai báo với cơ quan điều tra để cơ quan điều tra truy tìm và cứu con bà ấy.
Bà Hiền nhận hay không nhận là việc của bà.
Còn cơ quan điều tra có trách nhiệm chứng minh hành vi phạm tội.
Thiếu tướng Sùng A Hồng nhấn mạnh.
Vụ án bị phát giác từ đơn tố giác của Công vào hồi tháng 3 năm 2000.
Khi anh ta đang bị tạm giam trong vụ án sát hại con gái bà Hiền.
Công khai giữa năm 2000.
Một người phụ nữ tự giới thiệu tên là Hiền.
Nhà ở xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Đặt mua 4 bánh ma túy với giá là 160 triệu đồng một bánh.
Công sau đó đặt hàng của Vì Thị Thu.
Nhưng cô ta chỉ có hai bánh.
cuối tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Công và bà Hiền giao dịch mua bán hai bánh heroin.
Tại khu vực nghĩa trang xã Thanh Hưng.
Bà Hiền mới trả 290 triệu đồng, nợ 30 triệu đồng.
Công thú nhận còn nhiều lần giao dịch mua bán.
Với những người nghiện ma túy tại địa phương.
Tại phiên sơ thẩm mở vào tháng 11 năm 2000.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Toán, Công, Hùng khai nhận toàn bộ hành vi mua bán ma túy.
Bà Hiền và Thu không nhận tội.
Bà Hiền cho rằng.
Tòa chỉ dựa vào lời khai của nhóm người nghiện ma túy.
Là Công và Toán, Hùng.
Để kết tội bà là không có căn cứ.
Nếu tôi mua ma túy với Công.
Chắc chắn phải liên lạc qua điện thoại.
Vậy hãy tìm lại các số điện thoại đó để chứng minh.

Có liên quan với Công hay không là sẽ rõ.
Bà Hiền nói và nghi đã bị nhóm Công hãm hại.
Bản án sơ thẩm xác định.
tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Vì vụ lợi, bị cáo Hiền gặp Công.
Nói muốn mua bốn bánh ma túy.
Với giá 160 triệu đồng một bánh.
Cung đồng ý và gặp Thu.
để đặt hàng với giá là 150 triệu đồng một bánh.
Tìm mua ma túy.
Xong chỉ mua được hai bánh.
Với tổng số là 180 triệu đồng.
Thu mang hàng về cất giấu ở nhà.
Dặn chồng là Toán trông giữ.
cuối tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Thu bán hai bánh ma túy cho Công.
Với giá là 300 triệu đồng.
Ở phiên sơ thẩm.
Tòa án nhân dân tỉnh Điện Biên tuyên phạt.
Bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù.
Vì Thị Thu tù chung thân.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau đó hai bị cáo này.
Có đơn kháng cáo kêu oan.
phiên phúc thẩm diễn ra vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai

Ở Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Hội đồng xét xử nhận định.
Có nhiều tình tiết chưa được sáng tỏ.
Quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Hủy toàn bộ những nội dung liên quan.
Đến Trần Thị Hiền để điều tra.
Xét xử lại.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu.
Thì tòa phúc thẩm bác kháng cáo.
Giữ nguyên án trung thân.
Tuy nhiên, đến tháng 9 năm 2023.
Hội đồng thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm.
Của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu.
Xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Theo bản án sơ thẩm.
Do Trần Thị Hiền mua ma túy.
Còn thiếu nợ Bùi Văn Công, Lường Văn Hùng.
Đòi nhiều lần không được.
Nên các đối tượng đã nghĩ ra cách.
Bắt cóc con gái của Trần Thị Hiền.
Để tạo sức ép.
Quá trình giam giữ, bắt cóc.
Các đối tượng đã nhiều lần làm bậy với nạn nhân trẻ.
Và sau đó là sát hại.
Vụ án từng gây rúng động dư luận.
Vào dịp Tết năm 2019.
Bị cáo Vì Thị Thu.
Cũng kháng cáo kêu oan.
Tuy nhiên, tòa phúc thẩm cho rằng.
Không có căn cứ để chấp nhận.
Nên quyết định bác kháng cáo.
Đồng thời giữ nguyên mức án.
Tại bản án sơ thẩm đối với bị cáo này.
Tuy nhiên sau đó.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao.
Ra kháng nghị đề nghị xét xử.
Giám đốc thẩm vụ án vì cho rằng.
Không có căn cứ để hủy phần.
Trách nhiệm hình sự đối với bị cáo.
Trần Thị Hiền.
Tháng 9 năm 2000.
Hội đồng thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân.
Cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Trước đó vào cuối tháng 11 năm 2000.
Tòa án nhân dân tỉnh Điện Biên.
Đã xử phạt bị cáo Trần Thị Hiền.
Mươi năm tù. Vì Thị Thu.
Tù chung thân về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ án.
Các đối tượng sát hại nữ sinh giao gà.
Là Vì Văn Toán, chồng của Thu.
Bùi Văn Công đều nhận án tù chung thân.
Lương Văn Hùng bị tuyên 20 năm tù.
Ngoài bị cáo Hiền.
Bị cáo Thu kháng cáo kêu oan.
Ba người còn lại không kháng cáo.
Trong đơn kháng cáo.
Bị cáo Trần Thị Hiền kêu oan.
Nói nhóm Toán Công đã bắt giữ.
Sát hại con gái của bà.
Đồng thời vu khống bị cáo này.
Tương tự, bị cáo Vì Thị Thu kêu oan.
Khi cho rằng bị ép cung.
Nên nhận tội trong giai đoạn điều tra.
Sáng ngày 19 tháng 3 năm 2000.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Mở lại phiên tòa phúc thẩm.
Xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền.
Mẹ của nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phần xét hỏi.
Bị cáo Trần Thị Hiền tiếp tục kêu oan.
Đề nghị hoãn phiên tòa.
Do vắng mặt tất cả các luật sư bào chữa của mình.
Và lý do sức khỏe không đảm bảo.
Các luật sư của bà Hiền trước đó.
Đều có đơn xin vắng mặt.
Và đề nghị hoãn phiên tòa.
Sau khi hội ý nhanh.
Hội đồng xét xử không đồng ý.
Với các lý do đề nghị hoãn phiên tòa.
Và vẫn tiến hành xét hỏi.
Luật sư được chỉ định bào chữa.
Cũng không tham gia phiên tòa.
Do bà Hiền không đồng ý cho tham gia bào chữa.
Trong quá trình xét hỏi.
Bà Hiền liên tục có diễn biến.
Xấu về sức khỏe.
Bị ngất xỉu phải đưa ra để kiểm tra y tế.
Con gái bị cáo là Cao Thảo Loan.
Quá bức xúc.
Vì các đề nghị hoãn phiên tòa của mẹ mình.
Không được đồng ý.
Phản ứng gay gắt nên các cán bộ hỗ trợ tư pháp.
Phải dẫn giải ra ngoài.
Không cho tiếp tục dự tòa.
Do các điều kiện không đảm bảo.
Chủ tọa đã phải thông báo hoãn phiên xử.
Và chưa ấn định được thời gian mở lại.
Vụ án nữ sinh giao gà.
Được diễn ra như sau.
Khoảng 18 giờ 30 phút.
Ngày mùng 4 tháng 2 tức 30 Tết.
Cao Mỹ Duyên, sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú.
Tại đội 5 xã Thanh Hưng.
huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Là sinh viên của một trường đại học.
Được nghỉ về quê ăn Tết cùng gia đình.
Duyên là con gái của bà Trần Thị Hiền.
Sinh năm 1975.
Có sử dụng xe máy.
Chở 13 con gà đi giao cho một người khách lạ.
Tại khu vực C mười ba.
Phường Thanh Trường.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Khi Duyên đi được khoảng 2 tiếng đồng hồ.
Không thấy về, gia đình đã nhiều lần gọi điện.
Nhưng Duyên không nghe máy.
Sau đó, điện thoại cũng bị.
Tắt nên gia đình đã đến.
Cơ quan công an để trình báo.
Sau khi nhận được tin báo.
Ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Công an thành phố Điện Biên Phủ.
Và công an các huyện tổ chức truy tìm.
Đến 9 giờ sáng ngày 6 tháng 2.
Tức mùng 2 Tết.
Phát hiện chiếc xe máy của Cao Mỹ Duyên.
Tại khu vực đội 18.
Xã Nong Luống, huyện Điện Biên.
Đến 10 giờ 30 phút.
Ngày mùng 7 tháng 2 tức mùng 3 Tết.
Phát hiện nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Tại ngôi nhà hoang.
Thuộc đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên.
Qua khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm pháp y.
Cơ quan công an xác định.
Nạn nhân Cao Mỹ Duyên bị tấn công vào cổ.
Cho đến tắt thở.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Khởi tố vụ án hình sự giết người.
Theo quy định tại điều 1.
Bộ luật hình sự.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Gây chấn động dư luận.
Công an tỉnh Điện Biên đã báo cáo lãnh đạo Bộ.
Công an và xác lập chuyên án.
Truy xét 219D.
Huy động tối đa lực lượng phối hợp với.
Cục Cảnh sát hình sự, Cục Kỹ thuật nghiệp vụ.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ khẩn trương tiến hành điều tra.
Sau 72 giờ đấu tranh quyết liệt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Đã bắt đối tượng Vương Văn Hùng.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại khối Tân Thủy.
huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi giết người, cướp tài sản.
Đây là đối tượng đã 4 lần vi phạm pháp luật.
Và đã có ba tiền án, hiện sống.
Lang thang ở thành phố Điện Biên Phủ.
Và huyện Điện Biên.
Bước đầu, Vương Văn Hùng khai nhận.
Đã sát hại nạn nhân để cướp tài sản.
Lực lượng công an đã thu giữ.
Nhiều vật chứng gồm một xe máy.
Thẻ ATM của nạn nhân.
Một giấy đăng ký xe máy.
Tám con gà sống, một lồng gà.
Và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Được đối tượng cất giấu tại nhiều nơi khác nhau.
Đấu tranh mở rộng vụ án.
Ngày 11 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp căn nhà.
Của Vương Văn Nghĩa.
Nhà cậu ruột của Vương Văn Hùng.
Tại đội 16, xã Nong Hẹt.
huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên Phủ.
Đây là nơi Hùng cư trú.
Từ ngày 2 tháng 2 đến khi bị bắt.
Qua khám xét.
Tiếp tục phát hiện chiếc điện thoại.
Của nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Và một sim điện thoại đối tượng.
Đã sử dụng để liên lạc với nạn nhân.
đối với nạn nhân cao mỹ duyên
Căn cứ kết quả đấu tranh chuyên án.
Và chứng cứ thu thập được.
Ngày 12 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Hiếp dâm, cướp tài sản.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và giữ người trái pháp luật.
Đối với vụ án hình sự giết người nêu trên.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với.
Thứ nhất là Bùi Văn Công.
Sinh năm 1975.
Trú tại đội 11 xã Thanh Nưa.
Huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người cướp tài sản, hiếp dâm.
Bắt giữ người trái pháp luật.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai là Phạm Văn Nhiệm, sinh năm một nghìn.
Trú tại đội 19 xã Thanh Nưa.
Huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người hiếp dâm.
Thứ ba là Lường Văn Hùng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại bản Na Hí.
Xã Hua Thanh, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về tội giết người. Thứ tư là Lương Văn Lả, sinh năm 1991, trú tại bản Mển, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người.
Ngày 18 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Vương Văn Hùng.
Sinh năm 1984.
Khối Tân Thủy, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Về tội giết người, cướp tài sản, hiếp dâm.
Quá trình điều tra.
Đấu tranh với các đối tượng.
Và thu thập các dấu vết.

liên quan đến tội giết người
Một số tình tiết mới.
Liên quan trực tiếp đến hành vi phạm tội.
Của các đối tượng này.
Ngày 17 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Điện Biên.
Đã tiến hành khai quật.
Nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Để thu thập dấu hiệu.
Làm sáng tỏ vụ án.
Tại cơ quan điều tra.
Các đối tượng khai nhận.
Vào ngày 1 tháng 2.
Ngày 27 Tết.
Bùi Văn Công là đối tượng chủ mưu đã.
Với Vương Văn Hùng cùng nhau đi cướp tài sản.
Và hiếp dâm.
Người mà các đối tượng nhắm tới là Cao Mỹ Duyên.
Phụ giúp gia đình bán gà.
Ở chợ Mường Thanh trong dịp trước Tết Nguyên đán.
Đến ngày ba tháng 2.
Tức 29 Tết.
Công hẹn Hùng ra chợ Mường Thanh.
Để chỉ mặt Duyên cho Hùng biết.
Và bảo Hùng lấy số điện thoại của Duyên.
Sau đó hẹn Duyên mang gà ra địa điểm đã chọn.
Để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Khoảng 16 h ngày 4 tháng 2.
Tức 30 Tết.
Hùng ra chợ Mường Thanh làm quen.
Đồng thời xin số điện thoại của Duyên.
Đề nghị ship gà.
Đến 18 h 40 phút cùng ngày.
Vương Văn Hùng đã gọi điện thoại cho Duyên.
Để đặt mua 10 con gà.
và yêu cầu Duyên chở gà xuống chỗ hẹn.
Là một ngôi nhà hoang.
Tại khu vực bờ mương đồi Độc Lập.
Thuộc tổ dân phố 11 phường Thanh Trường.
Thành phố Điện Biên Phủ.
Tại đây, Vương Văn Hùng.
Đã dùng côn có xích sắt tấn công Duyên.
Đến khi Duyên ngất đi.
Và đưa vào một ngôi nhà hoang.
Sau đó dắt xe của nạn nhân ra bãi đất.
Trống trước nhà rồi gọi điện thoại.
Cho Bùi Văn Công.
Sau khi nhận được điện thoại của Vương Văn Hùng.
Bùi Văn Công đã rủ thêm.
Phạm Văn Nhiệm đi cùng.
Đến ngôi nhà hoang.
Khi tới nơi, cả ba đối tượng Hùng, Công, Nhiệm.
Đã thay nhau làm bậy.
Với Cao Mỹ Duyên.
Sau đó các đối tượng đưa Duyên lên thùng xe tải.
Của Bùi Văn Công.
Đồng thời Hùng cho quần tất của Duyên.
Cùng quần short của mình.
vào một túi ni lông và lấy xe máy.
Của Cao Mỹ Duyên cùng số tài sản cướp được.
Đi về nhà cậu ruột của Hùng.
Ở xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên.
Trên đường đi, Hùng vứt túi ni lông.
Đựng hai chiếc quần.
Và lồng gà không ở ven đường quốc lộ 12.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 5 tháng 2.
Tức ngày mùng 1 Tết.
Hùng đưa chiếc xe của nạn nhân.
Ra khu vực đội 18.
Xã Nóng Luông, huyện Điện Biên.
Để ven đường rồi đi về.
Sáng ngày 6 tháng 2.
Tức mùng 2 Tết.
Lường Văn Hùng và Lường Văn Lả.
Đến nhà Bùi Văn Công chơi.
Và được Công cho biết là đang giữ Cao Mỹ Duyên.
Trên thùng xe ô tô của Công.
Sau đó Lường Văn Hùng và Lường Văn Lả.
Đã lên xe thùng làm bậy.
Với Cao Mỹ Duyên.
Đến chiều cùng ngày.
Tại nhà Công, năm đối tượng thấy sức khỏe.
Của Duyên Yếu đã bàn bạc sát hại Duyên.
Để bịt đầu mối.
Đến khoảng 24 h ngày 6 tháng 2.
Tức mùng 2 Tết.
Vương Văn Hùng và Bùi Văn Công.
Đã dùng xe tải của Công.
tấn công vào cổ duyên
Đưa đến khu vực nghĩa trang Tông Khao.
Xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Tại đây, Bùi Văn Công đã dùng côn có xích.
Tấn công vào cổ Duyên.
Cho đến khi tắt thở.
Sau đó Bùi Văn Công và Vương Văn Hùng.
Đã mang nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Đến một ngôi nhà hoang tại đội mười một.
Xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Tại đây, cả năm đối tượng.
Vương Văn Hùng, Bùi Văn Công.
Phạm Văn Nhiệm, Lương Văn Hùng.
Và Lường Văn Lả đã cùng khiêng nạn nhân Xuyên.
Đến để ở hiện trường.
Sau đó về nhà Bùi Văn Công để bàn bạc.
Cách che giấu hành vi phạm tội.
Và cách đối phó với cơ quan chức năng.
Cho đến khi bị bắt giữ.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Phương thức thủ đoạn thực hiện.
Hành vi phạm tội hết sức manh động.
Dã man được dư luận xã hội.
Hết sức quan tâm.
Vụ án có nhiều tình tiết phức tạp.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Có nhiều tiền án tiền sự và nghiện ma túy.
Quá trình phạm tội dùng nhiều thủ đoạn.
Tinh vi để xóa dấu vết.
Tẩu tán vật chứng, dùng chứng cứ ngoại phạm.
Để che giấu hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tiến hành.
Xét hỏi bị cáo Vì Văn Toán đầu tiên.
Đối tượng Toán khai nhận.
Đã mua bán ma túy với Trần Thị Hiền.
Vào năm 2000.
Nhưng Hiền chưa trả tiền.
Đối tượng đã tìm gặp Hiền đòi tiền.
Nhưng Hiền không trả.
Sau đó, Toán và Vương Văn Hùng.
Đã bàn bạc nhau tìm cách gây áp lực.
Để Hiền trả tiền.
Các đối tượng gặp Bùi Văn Công.
Và Công nói bà Hiền cũng nợ tiền của Công.
Sau đó các đối tượng cùng nhau bàn bạc.
Bắt cóc Cao Mỹ Duyên.
Để yêu cầu bà Hiền trả tiền nợ.
Sau khi bắt cóc Cao Mỹ Duyên.
Toán nhận cuộc gọi đến.
Của Cao Thảo Loan từ máy điện thoại của Duyên.
Và Toán đã yêu cầu gặp Trần Thị Hiền.
Toán nói đã bắt cóc Duyên.
Yêu cầu Hiền trả tiền.
Thì mới thả Duyên.
Hiền nói nếu không thả.
Sẽ báo công an.
Tại phiên xét hỏi.
Bị cáo Toán cũng thành khẩn khai nhận.
Hành vi sát hại Cao Mỹ Duyên của mình.
Cùng đồng phạm.
Toán nhận thức rõ sai lầm.
Và hối hận về những gì mình đã gây ra.
Chỉ vì mua bán ma túy với Trần Thị Hiền.
Mà gây ra cái chết cho Cao Mỹ Duyên.
Sau khi Toán khai nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Phù hợp với cáo trạng.
Hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi.
Bị cáo Vương Văn Hùng.
Hùng thừa nhận hành vi từ lúc bàn bạc bắt cóc Cao Mỹ Duyên.
Đi đặt gà, hẹn nhận gà.
Và phi tang những tài sản đồ vật của Duyên.
Tuy nhiên, Vương Văn Hùng.
Không thừa nhận hành vi làm bậy.
Và sát hại Cao Mỹ Duyên.
Chỉ thừa nhận hành vi bắt cóc chiếm đoạt tài sản.
Hùng cho rằng trong quá trình điều tra.
Bị ép cung, đánh đập.
Bị ép buộc diễn tả lại hành vi phạm tội.
Trong buổi thực nghiệm.
Trong phần xét hỏi của viện kiểm sát.
Bị cáo Hùng quanh co chối tội.
Có thái độ không hợp tác.
Không thừa nhận việc ngày mùng 2 Tết.
Có lên nhà Bùi Văn Công.
Hội đồng xét xử đã cho Phạm Văn Nhiệm.
Lường Văn Lả đối chất tại phiên tòa.
Cả hai đối tượng đều khai rõ ràng.
Chi tiết và trùng khớp.
Với bản cáo trạng về hành vi phạm tội.
Của Vương Văn Hùng.
Bị cáo Bùi Văn Công, Bùi Thị Kim Thu.
Vẫn tiếp tục ngoan cố, không thừa nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mặc dù hội đồng xét xử đã đưa ra.
Lập luận, chứng cứ làm rõ.
Tất cả các hành vi phạm tội của Công.
Cũng như các bị cáo khác.
Trải qua hai cấp xét xử.
Các đối tượng Vì Văn Toán, Bùi Văn Công.
Vương Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm.
Lường Văn Hùng và Lường Văn Lả.
Bị tuyên tử hình về các tội giết người.
Hiếp dâm và bắt cóc.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Phạm Văn Dũng lĩnh 10 năm tù.
Cầm Văn Trương 9 năm tù.
Cùng về tội hiếp dâm.
Bị cáo Bùi Thị Thu lĩnh 3 năm tù.
Về tội không tố giác tội phạm.